Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa năm học mới 2021-2022 sẽ chính thức bắt đầu.
Vì dịch bệnh còn diễn biến phức tạp nên học sinh tại thành phố Đà Nẵng vẫn chưa thể trở lại trường học.
Mà thay vào đó sẽ dạy và học theo hình thức trực tuyến.
Hiện nay thì các trường học và giáo viên cũng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, phù hợp.
Để các em có thể bắt đầu năm học mới một cách thoải mái và hiệu quả nhất.
Trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng được dùng làm khu cách ly tập trung.
Vì vậy mà công tác chuẩn bị cho năm học mới được các giáo viên thực hiện hoàn toàn tại nhà.
Hiện việc kết nối qua Zoom đã được thống nhất với phụ huynh.
Những cuộc họp phụ huynh trực tuyến, các buổi làm quen cho học sinh đã được triển khai nhuần nhuyễn.
Chương trình giảng dạy cũng được thầy cô chuẩn bị chu đáo, nội dung phù hợp.
Để các em không quá áp lực trong việc học trực tuyến, đặc biệt là đối với học sinh lớp.
Những cái tuần đầu này chủ yếu là làm quen.
Chúng tôi đã dựa vào đặc điểm tâm sinh lý của học sinh lớp 1.
Có nghĩa là xây dựng những cái bài giảng mà rất là nhẹ nhàng, sinh động.
Chủ yếu cho các con làm quen với nhau, rồi giới thiệu về trường lớp.
Để tạo cái tâm lý thoải mái cho các em trong cái thời điểm dịch bệnh như thế này.
Thì bản thân mỗi giáo viên phải có những hình thức tổ chức lớp học.
Và các cái phương pháp dạy học cho nó phù hợp.
Đặc biệt là chúng ta chú trọng trong mỗi tiết học là không có gây căng thẳng áp lực.
Mà phải tạo những cái cách học, tạo cho các em hứng thú.
Tuy nhiên, việc bắt đầu năm học mới theo cách đặc biệt này cũng gặp phải một số khó khăn.
Khi vài phụ huynh chưa đủ điều kiện để đảm bảo cho con học trực tuyến.
Đồng thời do thành phố thực hiện giãn cách nên nhiều gia đình vẫn chưa mua được sách giáo khoa.

các trường học cũng đã có sự hỗ trợ và hướng dẫn cho các em và các trường học cũng đã có sự hỗ trợ và hướng dẫn cho con em

Để các em có thể bước vào năm học mới một cách thuận tiện nhất.
Trường chúng tôi là có 237 học sinh chưa có sách giáo khoa.
Và có một số em là có nhưng mà chưa đầy đủ thì chúng tôi thấy đó là cũng đã ổn rồi.
Chúng tôi đã giúp phụ huynh là kết nối với các cái trang như là hành trang số của nhà xuất bản Giáo dục.
Để lấy được cái tư liệu sách giáo khoa điện tử trên hành trang số.
đối với những em ví dụ bốn mươi tám em trên một ba trăm tám mươi ba học sinh của trường chúng tôi
đối với những em ví dụ bốn mươi tám em trên một ba trăm tám mươi ba học sinh của trường chúng tôi
Chưa tiếp cận, chưa không có đồ dùng để mà tiếp cận với học trực tuyến.
Thì chúng tôi cũng có thông báo với phụ huynh là.
Và cũng nói các cô giáo chủ nhiệm là sẽ gửi bản giấy tài liệu.
Đến phụ huynh trong cái mức độ mà cho phép.
Ví dụ chúng tôi sẽ gửi đến tổ trưởng.
Đấy, cái này là những giáo viên trong phường đã có đề xuất và làm cái điều đó rồi.
Nên phụ huynh rất yên tâm, cũng không có theo phụ huynh có áp lực gì.
Và chúng tôi hàng ngày theo dõi sát sao xem là phụ huynh có nhu cầu gì.
Phản ánh lại trên trang của trường thì chúng tôi sẽ trả lời và giải đáp cụ thể.
Đối với những học sinh chưa có điều kiện hoặc khó khăn hơn.
Thì ngành cũng đã làm việc với các đơn vị trường học là sau khi các em học sinh đi học lại.
Rà soát cụ thể để có thể hỗ trợ cho các em về mặt kiến thức.
Để đảm bảo là không có một sự vênh lệch giữa kiến thức cơ bản đối với tất cả các em học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Đà Nẵng cũng cho biết.
Quan điểm của sở là dạy học trực tuyến chỉ là một hình thức hỗ trợ.
Chứ không phải hình thức chủ đạo.
Và sở sẽ liên tục có những hướng dẫn tùy theo tình hình dịch bệnh.